Bây giờ Tú lại muốn hỏi đến thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Thị Thanh Huyền ạ.
Vậy thì bệnh thoái hóa khớp và cột sống nếu như không được phát hiện và điều trị kịp thời.
Sẽ để lại những hậu quả như thế nào ạ?
Khớp và cột sống đó là những cái khung xương chịu lực.
Và cơ thể chúng ta có thể thực hiện được tất cả các hoạt động vận động trong sinh hoạt hàng ngày.
Cũng như các hoạt động đi lại và di chuyển, đó là nhờ vào xương và khớp.
Vậy trong trường hợp mà thoái hóa khớp.
Nếu chúng ta không được phát hiện sớm hoặc chúng ta không được chữa trị một cách kịp thời.
Nó sẽ để lại những hậu quả là khớp đó nó sẽ mất khả năng chịu lực.
Và từ đó nó sẽ dẫn đến cái hạn chế vận động của các khớp.
Dẫn tiếp theo đến tình trạng teo cơ hoặc co rút cơ khớp.
Và như vậy là bệnh nhân sẽ có đau.
Từ đó tôi muốn nói đến cái khía cạnh là cái vòng xoắn bệnh lý.
Khi mình đau thì mình sẽ càng hạn chế vận động.
Từ hạn chế vận động nó sẽ dẫn đến sự tái cấu trúc lại.
Và các cái biến đổi về cấu trúc của toàn bộ hệ.
Cơ xương và khớp.
Và điều đó thì càng hạn chế các cái vận động của mình hơn.
Hậu quả là người bệnh có thể sẽ không thực hiện được.
Những cái hoạt động di chuyển đi lại giống như là người bình thường.
Thậm chí là họ không có khả năng thực hiện một số các cái chức năng sinh hoạt hàng ngày.
Thậm chí là nghề nghiệp mà trước đây họ vẫn làm được.
Và từ đó nó hậu quả cuối nó dẫn đến.
Đấy là có thể gây nên những cái bất ổn và những rối loạn về tâm lý.
Gây nên tình trạng đau mạn tính, các cái rối loạn giấc ngủ.
Thì đó chính là cái vòng xoắn bệnh.

Hậu quả cuối cùng là gây nên một cái tình trạng tàn tật.
Cho cái người bị thoái hóa khớp.
Nếu mà chúng ta không phát hiện sớm và có những cái hướng chữa trị.
Cũng như là tập luyện phục hồi chức năng kịp thời.
Dạ vâng ạ.
Nhân thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Thanh Huyền vừa chia sẻ rằng là.
Cái hậu quả mà của những cái người mà bị bệnh thoái hóa khớp cột sống mà.
Không điều trị kịp thời đó.
Có thể có những cái trường hợp mà dẫn đến cả liệt, đúng không ạ? Đấy.
Chức năng về cơ, về chân tay như vậy.
Thì cũng nghĩa là đã bị giảm thiểu tối đa rồi.